Thưa quý vị, hôm nay cả nước có 33.740 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Nâng tổng số ca được điều trị khỏi là 2 550.525 ca.
Tính từ 16 h ngày 2 tháng 3 đến 16 h ngày 3 tháng 3.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 118.790 ca nhiễm mới.
Trong đó có 10 ca nhập cảnh và 118.780 ca ghi nhận trong nước.
Tăng 8.500 ca so với ngày trước đó tại 62 tỉnh thành phố, có 77.226 ca trong cộng đồng.
Trong khi đó, Sở Y tế Hà Nội thông báo từ 18 h ngày 2 tháng 3 đến 18 h ngày 3 tháng 3.
Thành phố ghi nhận 18.661 ca mắc COVID-19, trong đó có 6.418 ca cộng đồng và 20 ca tử vong.
Bệnh nhân phân bố tại 525 phường, xã, thị trấn thuộc 30 quận, huyện, thị xã.